Khoảng 12 giờ 45 phút ngày 17 tháng 1, tổ công tác của trạm Cảnh sát Giao thông Hàm Yên thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện một vụ vận chuyển hàng chục kg pháo nổ đang được đưa đi tiêu thụ.
Theo đó, lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 29LD 30169 kéo theo sơ mi chở container biển kiểm soát 98LD 00542 do lái xe Nguyễn Văn Yên sinh năm 1977, trú tại thôn Am, xã An Dương, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang điều khiển, lưu thông theo hướng Hà Giang Tuyên Quang, vận chuyển trái phép 51 kg pháo nổ.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Hàm Yên tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, trong năm 2019, trạm cảnh sát giao thông Hàm Yên đã phát hiện và bắt giữ hai vụ vận chuyển pháo trái phép với tổng trọng lượng 104 kg.